Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 7 tháng 9, nhiều người dân sống tại khu trung cư HH Linh Đàm.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội, nghe thấy tiếng nổ rất lớn ở khu vực sân ngay sát tòa nhà HH3A.
Vụ nổ khiến cho ba người bị thương.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường vào lúc 9 giờ sáng, một số người đang ngồi uống trà đá.
Ở dưới tòa nhà HH3A, khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội, thì có một thanh niên ngồi mở hộp quà.
Hộp quà nổ và khiến cho thanh niên này cùng với hai người khác bị thương.
Người dân đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Vụ nổ được xác định là do gài mìn tự chế trong hộp bìa cắt tông.
Theo thông tin điều tra ban đầu, nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.